Trong thời gian qua, tín dụng đen có diễn biến hết sức phức tạp tại tỉnh Quảng Bình.
Tuy nhiên là chỉ trong một thời gian ngắn thì Công an tỉnh Quảng Bình đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Bắt giữ nhiều đối tượng, triệt xóa nhiều ổ nhóm trên địa bàn.
Đây là một trong những nạn nhân của các đối tượng cho vay lãi nặng trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Do gặp khó khăn trong làm ăn nên chị đã vay 10 triệu đồng.
Sau một thời gian trả đúng trả đủ, việc thanh toán bị chậm trễ.
Chị bị các đối tượng nhắn tin, gọi điện đe dọa khủng bố tinh thần và thậm chí là kéo đến nhà để gây sức ép đòi nợ. Chị bóc 10 triệu là hắn trừ 1 triệu phí. Vậy là hắn thu ngày đầu và ngày cuối là 2 ngày là hết 1 triệu nữa là 2 triệu. Còn mình cầm về là 8 triệu. 8 triệu là buộc mình phải đóng cho nó.
Với vỏ bọc là các công ty, doanh nghiệp cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, hỗ trợ tài chính.
Các đối tượng chủ động tìm đến những người có nhu cầu vay vốn.
Thông qua quảng cáo trên tờ rơi tiếp thị, qua mạng xã hội, gửi tin nhắn bằng sim giác.
các đối tượng yêu cầu là chứng minh vụ khẩu
Chiều là phải có mặt để đóng tiền cho bọn em quán tại quán. Thì bọn em yêu cầu là chứng minh hộ khẩu. Có hoạt động cho vay trả góp với hình thức là góp hàng ngày 10 triệu thì trả góp.
Theo tài liệu của cơ quan công an thu thập được, hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Bình có hơn 44 nhóm với hơn 277 đối tượng.
Trong đó có hơn 10 nhóm với gần 60 đối tượng, chủ yếu là người ngoại tỉnh đến Quảng Bình thuê nhà trọ để hoạt động cho vay lãi nặng.
Thứ nhất là cái quá trình.
Giao dịch là bọn chúng không thể hiện về bằng các cái giấy tờ chứng từ về mặt pháp lý.
Nó chỉ bằng hợp đồng bằng miệng, khó khăn trong việc thu thập tài liệu chứng cứ.
Thứ hai nữa là hoạt động của chúng là tinh vi, trá hình.
Việc đấu tranh với nạn tín dụng đen còn nhiều khó khăn.
Chưa thể xử lý rứt điểm vì các thủ đoạn tinh vi của các đối tượng nhằm lách luật khi làm thủ tục cho vay.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã triệt phá được một số ổ nhóm.
Với nhiều đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng, góp phần bảo vệ trật tự an ninh trên địa bàn.